Hơn 10 năm qua, bất kể nắng hay mưa, Ngô Minh Hiếu luôn đều đặn đưa người bạn thân bị khuyết tật của mình tới trường.
Câu chuyện về tình bạn giữa Ngô Minh Hiếu và Nguyễn Tất Minh một lần nữa được nhắc tới ở xứ Thanh.
Khi cả hai cùng nhau đạt được kết quả rất cao trong kỳ thi trung học phổ thông vừa qua.
Sinh ra đã khuyết tật đôi chân và cánh tay phải, nhưng với sự đồng hành của người bạn thân Ngô Minh Hiếu.
Em Nguyễn Tất Minh đã nỗ lực vươn lên trong cuộc sống.
Dù được miễn thi tốt nghiệp nhưng Minh vẫn quyết tâm thi để được trải nghiệm nhiều hơn những năm tháng học trò.
Với số điểm 28,10 điểm, em sẽ theo học trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Sắp tới sẽ là một cái chặng đường sẽ rất là khó khăn đối với bản thân em.
Mà em sẽ cố gắng vượt qua và dù bất cứ ở đâu.
Mà nếu em cần thì em nghĩ Hiếu sẽ chắc chắn sẽ đến bên em và có thể giúp đỡ em ạ.
Hơn 10 năm đồng hành.
Cùng bạn, Ngô Minh Hiếu luôn vun đắp quyết tâm học tập thật tốt để sau này trở thành một bác sĩ giỏi.
Trong kỳ thi trung học phổ thông vừa qua, Hiếu đạt 28,15 điểm khối B.
Nói về những dự định của mình, Hiếu cho biết dù sắp tới có thể sẽ không học gần nhau.
Nhưng sẽ cố gắng để tiếp tục đồng hành và giúp Minh nhiều nhất có thể.
Mong muốn là sau này em với bạn Minh là có thể là cùng học ở gần nhau.
Để có thể là giúp đỡ nhau và giúp nhau cố gắng trên con đường phía trước.
Nghị lực của bản thân cùng sự giúp đỡ tận tình của các thầy cô giáo và gia đình.
Đã giúp Minh và Hiếu tạo nên kỳ tích, tô đậm thêm truyền thống hiếu học tại xứ Thanh.
Và đằng sau những điểm 9, điểm 10 của các em còn là câu chuyện 10 năm đưa bạn đến trường đẹp như cổ tích.
Tạo nên nguồn cảm hứng và sức lan tỏa lớn trong xã hội.